Vâng ạ, chúng ta quay trở lại với cái việc điều trị bệnh trĩ.
Thì không biết là khi mà điều trị bằng phương pháp Đông y và Tây y.
Thì về mặt đông y thì nó có những ưu nhược điểm gì so với việc chúng ta điều trị bằng Tây y ạ?
Vâng. Thứ nhất là như thế này, chắc là Mỹ Linh cũng thấy rồi.
Trước khi vào cuộc trò chuyện này tôi cũng chia sẻ một chút đấy.
Hiện nay người có rất nhiều cách để người ta phân loại cách điều trị trĩ.
Nhưng hiện nay thế giới nhá, chứ không phải với Việt Nam đâu.
Người đã chia, người ta lại chia thành, trước đây người ta chia thành gì?
Điều trị nội khoa, điều trị thủ thuật, điều trị phẫu thuật.
Nhưng người nay bắt đầu có rất nhiều tác giả bắt đầu người ta phân loại.
và chúng tôi cũng đi theo hướng đó là gì
Chia thành nhóm phẫu thuật và không phẫu thuật.
Vậy hàm ý của nó là gì?
Hàm ý của nó là người ta muốn đẩy mạnh giải pháp không phẫu thuật.
Và chúng ta phải chia sẻ với các bạn là gì?
Hiện nay dưới 10% là phải phẫu thuật.
Như vậy là gì?
Không phải phẫu thuật.
Và thực ra đi điều trị thì.
Bệnh trĩ là nói riêng, còn nguyên tắc các bệnh nhân khác, các bệnh lý khác vậy.
Làm thế nào?
Chúng ta càng áp dụng các phương pháp.
Ít xâm lấn.
Ít can thiệp.
Mà hiệu quả càng cao mới là tốt.
Cho nên tôi vẫn nói đùa với bệnh nhân ấy.
Là gì? Nếu như bác đầu tư chỉ có 1.000 thôi.
Nhưng bác lãi được 500 triệu.
Còn hơn là sẽ hơn rất nhiều.
So với việc là bác đầu tư 100 triệu.
Mà bác chỉ lãi có 5.000.
Tức là gì?
cái đối với ngành y thì cũng không phải là điều trị
Không thể tính bằng tiền được.
Mà nó là gì? Là sức khỏe.
Mà chúng ta biết rồi, sức khỏe là vô giá.
Nhưng cái điều nguy hiểm của những cái phương pháp can thiệp xâm lấn ấy.
Các cái hiệu ứng phụ của nó.
Những cái hiệu quả không mong muốn.
Rất nguy hiểm.
Ví dụ tôi chỉ đơn cử như cái trường hợp là nếu chúng ta can thiệp.
Mà một phẫu thuật không tốt.
Chỉ định như cái trường hợp tôi vừa nói ở trên, phụ nữ có thai.
Có thể gì gây sảy thai.
Có thể gây đến sự phát triển.
Về thể chất cũng như tinh thần của một đứa trẻ sau này.
Vậy sau này chúng ta cả một đằng sau.
Cái thứ hai đó là gì?
Các cái hiệu ứng do.
Việc can thiệp xâm lấn.
Ví dụ như chúng ta biết là tại sao cái bệnh nhân.
Cái cụ 70 tuổi đó là cụ lại.
Vì sợ mổ quá.
Thì cô về đi bôi. Chứ bạn sẽ làm gì?
Cứ nghe nói là mổ là đau là thế này.
Cho nên hiện nay cũng phải chia sẻ với các bạn hiện nay.
Đối với bệnh trĩ thì hiện nay.
Xu hướng của thế giới là gì?
Là dùng các phương pháp không can thiệp.
các phương pháp không can thiệp
các phương pháp không mổ
Tất nhiên phải có chỉ định đúng.
Chỉ mổ khi đúng chỉ định.
Và hiện nay cũng chúng ta biết rồi, hiện nay tôi rất.
Tôi có đọc một bài của giáo sư Lân Hiếu.
Trường Đại học Y Hà Nội đấy.
Và tôi cũng chia sẻ với chị Lân lúc đầu tiên đó.
Đó là sự lạm dụng kỹ thuật.
Sự lạm dụng này nó có hai góc độ.
Một là do anh không hiểu biết.
Một trường hợp thứ hai.
Là bị các yếu tố khác.
Ví dụ cùng một bệnh nhân như thế này.
Anh có thể điều trị nội khoa được.
Nhưng anh cũng có thể mổ được, không sai.
Nhưng nếu là một người thầy thuốc.
Có trình độ, có kiến thức, có phương pháp.
Thì sẽ khuyên người bệnh là gì?
Nên điều trị theo.
Không mổ. Và gần đây nhất, ngay cách đây một tuần thôi.
Đấy, bắt đầu tuổi trẻ đấy, lớp 12 tức là độ khoảng 10,

Thực chất là đồng chí này chỉ bị một cái tắc mạch trĩ thôi.
Vẫn có thể điều trị nội khoa được.
Con của một đồng nghiệp ở Ninh Bình.
Nhưng rất tiếc là gì?
Các bạn đó là gì?
Lại đi cắp.
Vậy là gì?
Cháu đang ôn thi thành rất vất vả, đáng nhẽ ra trường hợp đó.
Chúng ta chỉ khuyên là gì?
Ngâm bằng lá trầu không.
Là sẽ ổn. Là sẽ ổn.
Và sau khi đến tư vấn tôi thì tôi có nói.
Thôi bây giờ này, đằng nào thì người ta.
Cũng đã làm một cái.
Tiểu phẫu thuật như vậy rồi.
Tức là tóm lại là chích huyết khối thì đây là một cái quan điểm khá cũ rồi.
Khá cũ rồi.
Thế thì cứ cho cháu nó ngâm lá dầu không.
Và chỉ có 3 ngày sau là cháu nó giảm hẳn.
Thế thì như vậy.
Đối với trường hợp như vậy thì chúng ta vẫn có thể làm.
Dùng nội khoa được.
Và chúng có ta vẫn có thể can thiệp phẫu thuật được.
Nhưng nếu chúng ta dùng nội khoa thì hiệu quả.
Nó sẽ tốt hơn, không ảnh hưởng.
Tới việc cháu nó phải nghỉ học này.
Và trong khi lớp 12 đang ôn thi.
Đang ôn thi cho nên chúng tôi rất hạn chế.
Can thiệp trên các lứa tuổi trẻ.
Trừ những cái chỉ định rất rõ.
thì lúc đó chúng tôi phải can thiệp phẫu thuật
Theo hướng mổ. Thế thì trong hướng không mổ.
Hiện nay ta chia thành nhóm phẫu thuật và không phẫu thuật.
Thì trong cái không phẫu thuật.
Thì có một nhóm là gì?
Và một nhóm là gì? Dùng thủ thuật. Đấy.
Dùng thủ thuật.
Thế thì ưu điểm của cái nhóm này là gì?
Là không xâm lấn.
Thế thì chúng ta biết rồi.
Trong dùng thuốc thì chúng ta có thuốc y học hiện đại.
Hay là Mỹ Linh vừa nói thuốc tây.
Và thứ hai là gì?
Thuốc y học cổ truyền.
Và cụ thể ở đây tôi muốn nhấn mạnh đó là thuốc nam.
Thì phải nói thẳng là như này.
Thuốc nào nó cũng có hai mặt của nó.
Cái gì nó cũng có hai mặt của nó.
Nhưng trên quan điểm của chúng tôi.
Khi tôi bản thân tôi chưa.
Như Mỹ Linh và chị Lâm biết.
Tôi cũng xuất phát là từ một phẫu thuật viên.
Tức là một bác sĩ của y học hiện đại.
Sang để công tác ở Viện Y học cổ truyền.
Thì tôi nhận thấy một điều như thế này.
Thuốc nam của chúng ta.
Tôi rất nhấn mạnh.
Rất hữu ích.
Rất hữu ích.
Và tôi cũng mong các bạn rằng là.
Qua những cái.
Tại sao tôi có được câu này?
Tức là qua những thời gian công tác.
Qua những cái đánh giá.
Qua các công trình nghiên cứu khoa học.
Và qua thực tiễn nữa.
Nó rất tốt.
Và nói thực là như thế vậy.
Thế còn bây giờ như tôi muốn quay lại câu hỏi của Mỹ Linh.
Ưu điểm của nó là gì?
Và nhược điểm của nó là gì?
Hiện nay chúng ta đang sai ở một điều này này.
Chúng ta cứ bắt là gì?
Một cái lá trầu không phải chữa được cho tất cả.
Đấy là cái chúng ta hiểu không đúng.
Đấy, vì sao chúng ta biết rồi?
Bệnh trĩ nó có 4 độ: 1, 2,
Nó có ba thể.
vậy chúng ta biết nhân nên nó có mười hai kiểu khác nhau
Đấy là chúng tôi chưa nói rằng.
Các bệnh phối hợp.
Đấy, như vậy cái giá trị của nó đem lại là gì?
thứ nhất là chúng ta phải thấy này
Hiệu quả thì theo từng cái tổn thương nhất định.
Tức là gì? Ví dụ tôi nói như cái cháu lớp 12 vừa rồi đấy.
Thực ra cháu đấy nó chỉ cần ngâm cho tôi.
Tôi tin rằng 2 tuần.
Sẽ quay về bình thường hết.
Hiểu chưa?
Đương nhiên bây giờ một.
Cái chế độ 4.
Mà đang rất nặng.
Ngâm lá trầu không để nó co lên được.
Thì cũng không được.
Tức là chúng ta đang đòi hỏi một cách.
Thực ra chúng ta hiểu nó không đúng.
Nhưng nó sẽ cải thiện được gì?
Giảm được đau.
Hạn chế được phù nề.
Chống được táo bón.
Thậm chí không chảy máu.
Nếu như chúng ta uống thêm cái gì Việt.
Của chúng ta có cỏ nhựa nồi này.
Có rau diếp cá này.
Có hòe hoa này.
Rất là tốt.
Rất là đấy là những cái là tốt.
Đối với thuốc nam.
Chúng ta quan trọng là gì?
Hay cụ thể đây là tôi muốn.
Muốn nói có ích kỷ đây là gì?
Nó sẽ có tác dụng trên từng hiệu.
Hiệu quả trên từng tổn thương nhất định.
Chứ không phải là nó.
Nhưng cái tôi thích nhất đó là gì?
Đấy là cái tác dụng phụ của nó.
Cái hiệu ứng phụ của nó.
Thấp một cách tối đa.
Là thấp một cách tối đa thôi.
Chứ không phải không có.
Vì cũng phải chia sẻ tại sao nói với chị là.
Vì có những bệnh nhân đã gọi bác ơi.
Tôi thưa bác, tôi muốn tư vấn bác.
Thế thì thảo dược là nó không độc à?
Thế tôi mới hỏi ngay bảo.
Bác hiểu như vậy là hoàn toàn chưa chính xác.
Tôi hỏi bác.
Cây thuốc phiện.
Thì là thảo dược hay tổng hợp?
Cây lá ngón.
Tại sao tôi muốn dùng chữ cây?
Tôi muốn nhấn mạnh đây là thực vật rồi.
À, sau đó các bác mới hiểu ra.
Như vậy các bạn cũng phải là một người dùng thông minh.
Chứ không thể được dùng một cách bừa bãi được.
Thế còn thuốc tây cũng vậy thôi.
Đâu có phải chúng ta uống một cái thuốc tây.
Mà để một cái độ 4 co lên được.
Hoàn toàn không đúng.
Quan điểm của tôi với một cái kinh nghiệm.
Trong từng ấy năm công tác.
Ngả về cái nửa.
Không mổ nhiều hơn.
Mà chị đã biết rồi.
Bác sĩ Cường là một phẫu thuật viên.
Mà phẫu thuật viên thì chỉ thích mổ thôi.
Chỉ thích mổ thôi.
Như vậy tôi muốn.
Đặc biệt tôi muốn nhấn mạnh hiện nay là gì?
Đấy là nhóm dùng thuốc.
nhưng cái quan trọng hiện nay là trong nhóm thủ thuật
Thì hiện nay.
Nó có một cái phương pháp mới.
Mà hiện nay Nhật Bản tôi vừa báo cáo.
Và tôi rất thích.
Tức là gì?
Tiêm triệt mạch trĩ.
Chúng ta hình dung như này.
Ai sinh ra cũng có khoảng 5 cái đám rối trĩ rồi.
Chị Lâm cũng có.
Tôi cũng có.
Thậm chí Mỹ Linh cũng có.
Cái vai trò của nó là gì?
Nó giúp cho chúng ta đóng kín cái lỗ hậu môn lại.
Đám rối mạch là gì?
Nó gồm cả động cả tĩnh mạch.
Nó nhăng nhịt.
Chúng ta hình dung nó giống như một cái xăm ấy.
Chúng ta bơm nước vào.
Thì nó phình lên.
Hết nước ra.
Thì nó xẹp xuống.
Cái đám rối trĩ này nó cũng như vậy.
Khi lượng máu vào máu ra.
Để nó giúp cho chúng ta.
Đóng kín lại.
Nó mới giữ được gì?
Nó mới giữ được gì?
Thậm chí là nó kìm hãm được cả.
Nếu chúng ta muốn trung chuyển.
Chúng ta vẫn giữ được.
Nhưng khi nó tổn thương.
Thì nó mới dẫn đến bệnh trĩ. Và đặc biệt là gì? Mỗi một đám rối trĩ như vậy thì nó có một cái gì?
Nguồn cấp máu. Thế bây giờ người ta chỉ dùng một loại.
Thì người ta tiêm triệt này ta thôi.
Thế thì nó tránh được cái mổ.
Và đây là một cái hướng mới.
Cũng ngay trong nhóm phẫu thuật cũng vậy thôi.
Phẫu thuật thì hiện nay nó cũng có rất nhiều phương pháp.
Nhưng người ta cũng ngả về.
Các phẫu thuật ít xâm lấn.
Một điển hình tôi rất lấy ví dụ rất.
chúng ta rất dễ hiểu
Đấy là tán sỏi.
À, sỏi tiết niệu.
10 năm thôi.
5 năm thôi.
Gần như chúng ta mổ hết.
Nhưng chúng ta biết rồi, hiện nay.
Với cái sự cập nhật.
Và sự phát triển của ngành.
Thì sỏi tiết niệu hiện nay là gì?
Mổ rất ít.
Toàn than sỏi hết.
Tán sỏi qua da.
Toán sỏi địa ngược dòng.
Tán sỏi ngoài cơ thể.
Đấy là những.
Hoặc là cũng như là.
Trước đây thì chúng ta mổ mở.
Mà bây giờ chúng ta triển khai mổ nội soi.
Bản chất là gì?
Tức là ta dùng các giải pháp.
Ít xâm lấn.
Đấy là những cái mà bộ muốn.
Chia sẻ thêm với Linh.
Cũng như là.
Các quý vị thính giả chúng ta.
Hiểu thêm được.
Trong việc điều trị bệnh trĩ.
Thì những cái cây thuốc nam của chúng ta.
Như bác sĩ Cường đã chia sẻ.
Là có cái tác dụng rất là lớn.
Và rất hiệu quả.
Thì hiện nay tôi có được biết là.
Ở điều trị trong các phương pháp.
Của phương Tây.
Thì cũng có những cái thành tựu.
Về cái việc sử dụng.
Dược liệu tự nhiên như vậy.
Như là lá cây phỉ này.
Cúc La Mã.
Thì không biết là.
Những cái thảo dược tiêu biểu.
Từ phương Tây này.
Thì có hiệu quả.
Như thuốc nam của chúng ta hay không ạ?
Tôi nghĩ thì nó cũng là một thôi.
Bản chất nó vẫn là thực vật.
Nhưng một đường là thực vật.
Của Việt Nam chúng ta.
Thì ta gọi là thuốc nam.
Còn những cái thuốc nào.
Nó gặp ở nước nào?
Ta gọi là nước đấy.
Nhưng bản chất của nó là gì?
Tôi muốn đấy là gì?
Đó là những thảo dược. Đấy, thảo dược.
Và nhưng cũng phải luôn luôn nhấn mạnh.
Với các bạn là như thế này này.
Dù là thảo dược.
Hoặc là dù là cái chất gì đó.
Thì mỗi cái nó có những cái hiệu quả nhất định của nó.
Chúng ta đừng thấy rằng là.
Như tôi vừa nói chia sẻ trên ấy.
Chúng ta đừng thấy rằng bây giờ.
Dùng một loại thảo dược.
Tôi cứ đơn cử nhất.
Tôi hay nói nhất.
Đấy là cái lá trầu không Việt Nam của chúng ta.
Mà chúng ta lại.
Đòi nó là gì?
Phải khỏi ở một cái độ 4.
Cũng giống như các.
Bây giờ Đắk Nông là một cái điển hình nhất là của.
Của thuốc tây.
Mà hiện nay rất hay dùng đắp lông.
Bản chất nó là hoạt chất dystrophin.
Mà lại uống nó để khỏi một cái độ.
Thì không được.
Cho nên chúng ta phải hiểu một cách.
Hết sức thấu đáo ở đây.
Thế còn quay lại câu hỏi của bạn.
Của Mỹ Linh.
Thì tôi cho rằng.
Các thảo dược.
Như bạn vừa nói ở trên.
Thì nó cũng giống như ở Việt Nam chúng ta thôi.
Nhưng cái quan trọng hiện nay là như thế này.
Chúng ta phải cần được khẳng định nó. Thế còn.
Ở Việt Nam chúng ta đã khẳng định rồi, vì ông cha ta để lại hàng nghìn năm nay rồi.
chứ không phải bây giờ đâu
Và không có cái nào.
Nó chuẩn bằng cái là gì?
Chính là cái thực tiễn.
Đúng không chị?
Các cụ mình đã ra chuyện chúng ta về đây.
Thế còn đối với các sản phẩm.
Mà bạn vừa nói ở trên.
mỹ linh vừa nói ở trên
Thì tôi cũng mong rằng là gì?
Chúng ta cũng có.
Cơ hội được sử dụng nó.
Coi như là một phương tiện tiếp.
Để trong vấn đề công tác điều trị.
Thế còn thực tiễn.
Là cái để khẳng định rằng.
Nó tốt đến đâu.
Mà tốt đến đâu.
Và một điều cũng chia sẻ với chị Lâm.
Với lại Mỹ Linh là nhìn trong gần đây.
Là phải nói là Việt Nam chúng ta.
Phát triển được khá nhiều.
Các cái sản phẩm thuốc nam.
Đấy, và ngay đấy tôi cũng vừa cầm một cái.
Một cái đề tài tiếp của chúng tôi.
Chuẩn bị thực hiện đấy.
Là một cái đơn vị.
Mà chị Lâm ạ.
Họ sản xuất một thuốc nam.
Từ gì đâu? Từ.
Từ cây rau dền gai.
Cái dầu sam thôi.
Mà chị biết rồi, rau sam.
Chị em mình ăn từ khi bé này.
Và cũng qua chương trình này.
Thì cũng muốn chia sẻ với các bạn là.
Chúng tôi bắt đầu chuẩn bị nhận bệnh nhân.
Mà được miễn phí hoàn toàn.
Nếu bạn nào mà mắc bệnh trĩ.
Thì có thể cứ liên hệ với tôi.
Vì chúng tôi cũng chỉ có một cái số lượng.
trong những nghiên cứu
Và bắt đầu chuẩn bị thực hiện.
Và ngoài cái việc.
Mà bản chất của cái sản phẩm này là gì?
Là nó từ cái rau dền gai.
với cây rau xam của chúng ta thôi
chẳng có gì nào